Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tiếp Phó Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản Ogata Yoshimi.
Chào mừng ngài Ogata Yoshimi và các thành viên đoàn đại biểu cơ quan cảnh sát quốc gia Nhật Bản.
Sang Việt Nam tham dự hội nghị đối thoại an ninh cấp thứ trưởng Việt Nam Nhật Bản lần thứ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đối thoại lần này đã được tổ chức thành công sau 3 năm tạm hoãn.
Do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19, đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hai nước.
Sau khi nghe báo cáo kết quả làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ hài lòng về sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Từ chương trình hội nghị, thành phần, nội dung đề cập đúng trọng tâm, trọng điểm.
Hai bên đã cùng nhau nhìn nhận về công tác bảo đảm an ninh chính trị hai nước.
Phục vụ cho thúc đẩy phát triển kinh tế sau đại dịch, cùng tìm giải pháp nâng cao hiệu quả công tác.
Hợp tác quốc tế phòng chống tội phạm giữa Việt Nam Nhật Bản.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị chức năng của Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Thời gian tới, chú trọng tập trung thực hiện hiệu quả cao nhất việc giải quyết các vấn đề tội phạm phát sinh.
Trong quá trình hợp tác giữa hai quốc gia.
Đồng thời, Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản cùng với Bộ Công an Việt Nam tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm đáng ghi nhớ trong năm nay.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng với nỗ lực quyết tâm của hai bên, quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản nói riêng sẽ tiếp tục phát triển, góp phần giữ vững ổn định chính trị.
Bảo đảm an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội tại mỗi nước.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, Phó Tư lệnh Ogata Yoshimi đánh giá cao những kết quả hai bên đã đạt được trên các lĩnh vực hợp tác.
Tin tưởng mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam Nhật Bản nói chung, giữa cơ quan cảnh sát quốc gia Nhật Bản và Bộ Công an Việt Nam nói riêng.
Ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực, đặc biệt là trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Cũng trong hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam và ngài Ogata Goshimi.
Phó Tư lệnh Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản đồng chủ trì đối thoại an ninh cấp Thứ trưởng Việt Nam Nhật Bản lần thứ 7.
Tại phiên đối thoại lần này, hai bên đã cùng thảo luận, trao đổi nhiều nội dung quan trọng trên các lĩnh vực, chia sẻ những thông tin thiết thực hướng tới sự nghiệp chung.
Đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của mỗi nước, góp phần vào mục tiêu an ninh chung của khu vực.
Đồng thời làm sâu sắc thêm quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng vì hòa bình và thịnh vượng ở châu Á, nhấn mạnh đến các giải pháp nâng cao hiệu quả.
Trong hợp tác quốc tế để đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Trước tình hình thế giới và khu vực đang diễn biến phức tạp khó lường, hai bên thống nhất hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Cơ quan Cảnh sát Quốc gia Nhật Bản.
Luôn đóng vai trò rất quan trọng, góp phần tạo dựng một môi trường hòa bình ổn định, đảm bảo cho sự phát triển của mỗi quốc gia.
Cơ quan thực thi pháp luật hai nước cần tiếp tục đẩy mạnh quan hệ hợp tác thực chất, hiệu quả, củng cố lòng tin giữa hai bên.
Hợp tác chặt chẽ hơn nữa trong công tác phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Đảm bảo an toàn cho các hoạt động của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Các sự kiện quan trọng diễn ra ở mỗi nước, góp phần xây dựng và thúc đẩy quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản nói chung và giữa hai cơ quan nói riêng ngày càng phát triển.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác tuyển sinh năm 2022 và triển khai công tác tuyển sinh năm 2023.
Trong Công an Nhân dân, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến từ điểm cầu Bộ Công an tới công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương và các trường Công an Nhân dân phía Nam.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến nhấn mạnh, năm 2022 là năm đầu tiên triển khai thực hiện đề án số 04 của Bộ Công an về đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy, tuyển mới trong Công an Nhân dân.
Nhóm các học viện, trường Đại học Công an Nhân dân là một trong năm đơn vị tiên phong tổ chức kỳ thi riêng để làm căn cứ tuyển sinh. Điều đó thể hiện sự đổi mới, sáng tạo trong công tác tuyển sinh Công an Nhân dân, tăng cường uy tín của các học viện, trường Đại học Công an Nhân dân trong hệ thống các cơ sở giáo dục đại học.
Phát biểu tại hội nghị, ghi nhận và biểu dương những kết quả đã đạt được trong công tác tuyển sinh năm 2022, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị thời gian tới, công an các đơn vị địa phương, các học viện, trường Công an Nhân dân tổ chức thực hiện tốt 5 nhóm nhiệm vụ, giải pháp, trong đó tập trung thực hiện hiệu quả việc tiếp tục quán triệt, thực hiện nghiêm túc các quy định của Đảng, Chính phủ, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an về đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục, đào tạo trong Công an Nhân dân sát với lộ trình đổi mới của hệ thống giáo dục quốc dân, gắn với yêu.
Công an trong giai đoạn mới, đặc biệt là kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới. Tổ chức thực hiện đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy trong Công an Nhân dân giai đoạn 2023-2025, thực hiện tốt công tác tham mưu, phối hợp chặt chẽ trong quy trình tuyển sinh, đặt mục tiêu nâng cao chất lượng nguồn tuyển, lựa.
Chọn được các cán bộ thực sự có trình độ, đáp ứng hiệu quả yêu cầu nhiệm vụ đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao cho toàn ngành.
Thưa quý vị, khoác lên mình màu áo công an nhân dân, mạnh mẽ, quyết đoán trong thực hiện nhiệm vụ nhưng không kém phần duyên dáng của người thiếu nữ. Đó là những cô gái xinh đẹp, giỏi võ, cảnh sát đặc nhiệm của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Với niềm đam mê cháy bỏng và tình yêu nghề, những bông hồng thép đang lặng thầm chiến đấu, cống hiến, góp phần vào công tác đảm bảo an ninh trật tự, đem lại bình yên cho nhân dân.
Nhân ngày Quốc tế Phụ nữ, xin mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh ấn tượng về những nữ cảnh sát đặc nhiệm.

khi mà em mới vào thì có thể là lúc đó là sợ và dường như là không thực hiện được

em từng phải tập rất là nhiều cũng không tránh khỏi những đau nhức rồi sứng thương này kia

Động. Liệu có hay không việc xử phạt chưa nghiêm minh các cơ sở trông giữ trẻ tự phát?
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Phụ huynh đang có con trong độ tuổi mầm non như chị Trang thì câu chuyện thương tâm vừa qua khiến chị càng lo lắng hơn.
Để gửi con vào một cơ sở trông trẻ uy tín với gia đình chị như trò may rủi.
Thì con còn nói là con bị các cô đánh.
Là tôi đã chuyển con cho con sang các trường khác để học.
Và thật là may khi mà ở EMI bắt đầu mở, các cô có cho các con học thử này, cho các con đến chơi và tìm hiểu về trường.
Cơ sở vật chất là vấn đề.
Giáo viên khi mà trực tiếp dạy con mình nó mới là cái quan trọng.
Và mình cũng không thể sát sao được hết cái vấn đề của cô giáo dạy các con như thế nào.
Tại huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, với 12 trường mầm non ngoài công lập và 125 nhóm lớp mầm non độc lập tư thục với gần 600 lớp và trên 7.800 học sinh.
Các cơ sở giáo dục này đã góp phần giảm tải cho các trường mầm non công lập của huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Tuy nhiên, với số lượng nhóm lớp lớn cũng tiềm ẩn nguy cơ.

Điều này cũng đòi hỏi địa phương cần phải tăng cường công tác kiểm tra, giám sát định kỳ cũng như đột xuất.
Qua kiểm tra thì về kết quả kiểm tra thì tất cả các trường và các cơ sở đều đảm bảo các yêu cầu về hoạt động. Quan điểm của Ủy ban nhân dân xã.
Đối với tất cả các trường, các cơ sở mầm non, khi kiểm tra phát hiện có sai phạm thì sẽ cương quyết xử lý kịp thời.
Không chỉ với công tác quản lý giám sát của chính quyền địa phương.
Mà những vụ việc này đang đặt ra vấn đề về công tác quản lý, đào tạo đội ngũ giáo viên bậc mầm non, chính là trình độ trung cấp.
Chúng tôi cho rằng là thứ nhất là cần phải bảo đảm cái điều kiện an toàn tốt nhất cho trẻ.
Ví dụ như lắp camera chẳng hạn để có cái sự giám sát từ phía những người quản lý, rồi từ phía phụ huynh.
Và cũng ở phía các cơ sở giáo dục đào tạo thì chúng tôi cho rằng là cần phải có cái kế hoạch để bồi dưỡng.
Một cách thường xuyên cả về kỹ năng nghiệp vụ của người trông trẻ cũng như về đạo đức nghề nghiệp, về đạo đức xã hội cho những người trông trẻ.
Câu chuyện đáng buồn tại một nhóm trẻ tự phát ở huyện Thường Tín mới đây như một lời cảnh tỉnh trong công tác kiểm tra, giám sát, nuôi dạy trẻ.
Đừng để sau mỗi vụ việc, dư luận phẫn nộ, thương xót cho những đứa trẻ vô tội thì các nhà quản lý lại liên tiếp đưa ra văn bản chấn chỉnh, tìm cách xử lý vụ việc.